Và tín dụng đen. Trong 6 đối tượng bị bắt giữ có Đoàn Văn Nhật Lâm, 35 tuổi, giữ vai trò cầm đầu, tổ chức cho nhiều đối tượng trên địa bàn thành phố Hội An, thị xã Điện Bàn cá độ bóng đá. Tổng số tiền các đối tượng cá độ bóng đá từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 18 tháng 9 là trên 15 tỷ đồng.
Khi các con bạc hết tiền cá cược, hai đối tượng Nguyễn Văn Thống sinh năm 1993 và Nguyễn Hồ Vũ sinh năm 1989.
Sẽ cho vay nóng với lãi suất từ 120% đến 180% một năm để tiếp tục tham gia cá độ.
Ngoài những con bạc vay, hai đối tượng này còn cho những người khác vay với lãi suất cao, thu lợi bất chính 250 triệu đồng.
Ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã đưa vụ án hình sự ra xét xử và tuyên phạt các bị cáo.
Vương Văn Thành 12 năm 6 tháng tù, Phạm Say Dinh 8 năm tù, Trịnh Quốc Phú 7 năm 6 tháng tù, Cao Sĩ Huy 7 năm 6 tháng tù.
Cùng về tội mua bán người.
Ngoài ra, 6 bị cáo khác phạm tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép cũng bị tuyên án từ 3 năm 6 tháng tù đến 7 năm tù.
Theo cáo trạng, từ tháng 2 cho đến tháng 6 năm 2022.
Dinh và Huy thông qua mạng xã hội đăng tải bài viết tuyển lao động với mức lương thu nhập cao để lừa người Việt Nam đi sang Campuchia làm việc.
Riêng Thành đã cùng với Trương tổ chức cho 168 người Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Campuchia, Thành được hưởng lợi số tiền hơn 180 triệu đồng.
Dinh đã tham gia đưa 250 người Việt Nam sang Campuchia, được hưởng lợi số tiền hơn 420 triệu đồng.
Còn Phú là người trực tiếp phỏng vấn và tuyển dụng 35 người Việt Nam để đem qua Campuchia hưởng lợi số tiền gần 180 triệu đồng. 6 bị cáo khác tổ chức cho 16 người xuất cảnh trái phép sang Campuchia được hưởng lợi số tiền từ 800.000 đồng.

Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.